Hiện dịch bệnh sốt xuất huyết vẫn không ngừng gia tăng ở nhiều địa phương.
Tuy nhiên, công tác phòng chống căn bệnh truyền nhiễm này thì đang gặp phải không ít khó khăn.
Tình trạng người dân chủ quan và không thực hiện biện pháp phòng bệnh dù đã được khuyến cáo nhiều lần.
Cán bộ y tế khi đi kiểm tra thì cũng chỉ có thể dừng ở mức phạm vi nhắc nhở.
Vì không hề có thẩm quyền xử phạt theo luật quy định.
Điểm tập kết mua bán phế liệu vỏ lốp cao su này đã tồn tại nhiều năm.
Nước đọng, loang quang sinh sôi, nguy cơ cao phát sinh sốt xuất huyết là điều khó tránh.
Xung quanh cơ sở cũng đã có người mắc căn bệnh này.
Mặc dù đã nhiều lần chính quyền địa phương và trạm y tế đến tuyên truyền, nhắc nhở về việc thu gom.
Xử lý môi trường, nhưng chỉ cần cơ quan chức năng rời đi thì mọi thứ vẫn không có gì thay đổi.

Trường hợp người dân không chấp hành đúng các biện pháp phòng chống bệnh sốt xuất huyết.
Nhưng cán bộ y tế cũng chỉ có thể dừng ở phạm vi tuyên truyền, nhắc nhở vì không có thẩm quyền xử phạt.
Còn phía Ủy ban nhân dân thì cho rằng việc áp dụng chế tài trong những trường hợp này khá khó.
Do người dân có thực hiện phòng bệnh nhưng chủ yếu để mang tính chất đối phó.
Nên mầm bệnh vẫn phát sinh, chứ không hẳn là họ không làm.
Nói chung là mình cũng còn hạn chế ở cái mặt này.
Tức là mình chủ yếu là vận động tuyên truyền ký cam kết, còn mà để xử phạt thì nó cũng rất là ít.
Phòng bệnh là để bảo vệ sức khỏe cho bản thân, chứ không phải để đối phó với cơ quan chức năng, tránh xử phạt.
Dịch bệnh sốt xuất huyết vẫn đang gia tăng và đang ở giai đoạn đỉnh dịch, người dân không nên chủ quan.